Cũng trong ngày 15 tháng 12, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Hoàng Minh.
Chú tại tỉnh Đồng Nai, 15 năm tù về tội giết người, đồng thời buộc bị cáo bồi thường hơn 240 triệu đồng.
Và cấp dưỡng nuôi con của bị hại đến năm 18 tuổi.
Theo cáo trạng vào ngày 6 tháng 10 năm 2020, gia đình ông Trương Hoàng Trọng, chú huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai.
Tổ chức ăn nhậu và hát karaoke tại nhà.
Đến 22 giờ cùng ngày, do ồn ào khiến bà Đoàn Thị Huê, hàng xóm của ông Trọng khó ngủ nên đi qua nhắc nhở dẫn đến cãi nhau.
Ông Trọng tiếp tục xúc phạm bà Huê thì Minh, con trai bà Huê, dùng gạch ném trúng đầu ông Trọng khiến nạn nhân tử vong.
Minh đã đầu thú ngay sau đó.